Sau gần 9 năm thực hiện mục tiêu xây dựng nông thôn mới, đến nay tỉnh Yên Bái đã có 48 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Hướng tới mục tiêu xây dựng nông thôn mới năm 2019, tỉnh Yên Bái tập trung mọi nguồn lực xây dựng thành công thêm 5 xã đạt chuẩn nông thôn mới kiểu mẫu.
Xã Việt Thành, huyện Trấn Yên là một trong những điểm sáng xây dựng nông thôn mới của huyện.
Xã có xuất phát điểm thấp, đời sống người dân sống chủ yếu dựa vào sản xuất nông lâm nghiệp.
Nhưng với sự quyết tâm của Đảng bộ, chính quyền xã cùng với sự hưởng ứng của nhân dân và hỗ trợ của nhà nước.
Năm 2015, xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Đến nay, thu nhập bình quân đầu người của người dân đạt 34 triệu đồng một người một năm.
Trong năm 2019, xã đã hoàn thành xã nông thôn mới kiểu mẫu.
Xã Việt Thành đã chia xã thành 3 vùng phát triển kinh tế tập trung.
Như vùng Đồng Phúc thì chuyên về trồng rừng kinh tế, lấy cây quế là cây chủ lực.
Vùng Phú Thọ thì chúng tôi sẽ phát triển cây có múi và mở rộng cái thương mại dịch vụ.
Và vùng Lan Đình chúng tôi là tập trung cho cái vùng sản xuất trồng dâu nuôi tằm.
Huyện Trấn Yên phấn đấu đến năm 2020 sẽ cơ bản trở thành huyện nông thôn mới.
Xây dựng một nông thôn mới kiểu mẫu, 4 xã nông thôn mới nâng cao, thành lập thêm các hợp tác xã kiểu mẫu.
Việc xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu các xã thì huyện Trấn Yên xác định là.
Hiện nay thì huyện cũng đã ban hành các kế hoạch để tổ chức chỉ đạo triển khai thực hiện.
Và xã cũng đã có cái phân công nhiệm vụ rất cụ thể đối với các thành viên ban chỉ đạo để tổ chức triển khai thực hiện.
Và ở đây thì còn được quần chúng nhân dân, bà con nhân dân của xã cũng rất là nhiệt tình, đồng tình ủng hộ.
Bên cạnh đó thì có sự vào cuộc tích cực của các cấp các ngành, các cơ quan đơn vị.
Theo ông Nhâm Xuân Trường, Chánh văn phòng điều phối xây dựng nông thôn mới tỉnh Yên Bái cho biết.
Yên Bái đã hình thành một số vùng sản xuất hàng hóa quy mô lớn, giá trị cao.
Đây là cơ sở vững chắc cho chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Thực sự là cú hích làm thay đổi diện mạo các vùng quê Yên Bái.